Người từ địa phương khác về quê ăn Tết đã được về cách ly tại nhà và không còn phải là cách ly tại lán trại. Thông tin.
Thông tin này từ Ủy ban Nhân dân xã Thanh Phong, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Trước đó, người dân xã này đã phản ánh người thân từ nơi khác trở về được cách ly trong các lều lán dựng ở Ủy ban nhân dân xã.
Mỗi lều cách ly rộng khoảng 5 m hai, quây bằng bạt, có giường, internet nhưng các vật dụng cá nhân và thức ăn thì do gia đình tự cung cấp.
Ủy ban nhân dân xã Thanh Phong cho biết việc dựng lều lán tập trung do đa phần nhà riêng của người dân không đủ điều kiện cách ly.
Trong quá trình cách ly cũng đã phát hiện hàng chục F0, đa phần người dân có thái độ đồng tình hợp tác.
Tuy nhiên, nhận thấy sự bất cập, địa phương sẽ điều chỉnh hình thức cách ly từ ngày 25 tháng 1.